xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Cháu bé đã chính thức có yêu cầu là không xử lý hình sự đối với người lái xe chở tôn.
Sau khi người này bị cơ quan công an tạm giữ.
Nhưng nếu như ông ta bị khởi tố theo luật.
Thì theo điều 20 của luật hình sự về tội đồng phạm.
Ai sẽ là người chỉ huy và tạo điều kiện vật chất thúc đẩy người khác thực hiện hành vi đó.
Phải chăng chính những người tiêu dùng bình thường thì đã trả tiền?
Và thúc đẩy chiếc xe này lăn bánh ở ngoài đường.
Câu hỏi chị rất hay.
Đây là nói về cái tính chất lỗi.
Nhưng mà thực ra ở đây thì người chở hàng sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự cá nhân như tôi vừa nói ở điều trên.
Còn trong đây thì sẽ không có đồng phạm theo quy định của pháp luật.
Mà ở đây chúng ta chỉ có thể nói chúng ta là những người đồng lõa nếu khi sử dụng dịch vụ chở hàng của người chở hàng.
Ở đây không có đồng phạm, vì đồng phạm phải là những người cùng bàn bạc.
Và thống nhất cách thức phạm tội thì mới là đồng phạm.
Và ở đây người chở hàng và cái người chủ thuê chở, người ta chỉ là quan hệ dân sự thôi.
Xin cảm ơn những chia sẻ của luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, những người chở hàng quá khổ, chở sắt thép tôn gần như 100% là những người rất nghèo.
Có thể nói là có tới hàng vạn người làm nghề như vậy hàng ngày ở khắp nơi.
Họ chở hàng đến mọi ngõ ngách, đến từng khu chợ, từng khu dân cư.
Ai cũng biết những người vận chuyển kia, họ cũng vì cuộc sống mưu sinh nên mới phải lăn lộn vất vả.
Nhưng nếu xảy ra tai nạn chết người, liệu đồng tiền kiếm được ngày hôm nay có đủ bù đắp cho những cái giá quá đắt ấy hay không?
Công cụ kiếm cơm của những cựu chiến binh này là chiếc xe ba bánh.
Nghề này là nghề cũng là vất vả.
Đấy, vì đi làm chở thuê thôi thì nó cũng gọi là nó không mà ổn định như đồng lương của người ta được.
Vì mình làm đi này có ngày nhiều việc, ngày ít việc.
Ống nước không ổn định nhưng mà công việc của mình thì bây giờ mình phải theo.
Mà mưa, lắng trên đường thì đều mình phải làm.
Và họ hoàn toàn ý thức được rằng chở hàng cồng kềnh là vô cùng nguy hiểm.
Xe này của tôi thì cũng chưa xảy ra tai nạn đến bây giờ.
Thì tôi chỉ toàn hàng gọn thôi.
Không chủ động, thậm chí còn vượt cố hoặc là ép.
Nên là vì thế cái người mà chẳng hạn như theo ba bánh hay theo scooter, người ta phải lựa lách để tránh.
Thì có khi tránh được người này.
Hàng dài thì người ta phải cho gọn vào thì mới chở.
Chứ hàng dài chở dù sao nữa nó cũng rất là nguy hiểm.
Tuy nhiên, cách để không gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông mà họ lựa chọn.
Chưa phải là giải pháp được coi là hiệu quả.
Trước khi chở một cái hàng cồng kềnh thì phải có cái sự an toàn đầu đuôi về vấn đề tải.
Phải bọc bịt để tránh cái cạnh sắc.
Nhô ra ngoài đường ảnh hưởng cho.
Người tham gia giao thông. Hẹn với khách hàng là chở vào những cái giờ nó không cao điểm.
Nó không cao điểm.
Rõ ràng nhìn đi thì cũng phải nhìn lại.
Không có những chiếc xe chở hàng này, sau đây họ sẽ chở bằng gì?
Sẽ tiếp tục lại có những loại xe tự chế để đáp ứng chính nhu cầu của người dân.
Mà nếu vẫn tồn tại những chiếc xe như thế này thì sẽ còn bao nhiêu vụ tai nạn thương tâm nữa xảy ra.
Đây là một bài toán nan giải cho tất cả các nhà quản lý cũng như những cá nhân trong xã hội.
Vâng, thưa luật sư, nhiều người thì vẫn nghĩ là di chuyển trên đường thì là việc của cá nhân mình.
Mà hoàn toàn không hề có ý thức rằng đó là một mắt xích trong quá trình tham gia giao thông.
Hành vi của một người có thể gây ảnh hưởng đến người khác.
Những người đi sau, đi trước mình hoặc là những người đang tham gia giao thông bên cạnh mình.
Đừng bắt người vô tội phải bảo vệ mình.
Vậy thì chúng ta sẽ phải bảo vệ bản thân thế nào khi mà tham gia giao thông trên đường?
Hay là thậm chí như bà Xuân thôi, ngồi ngay trên vỉa hè.
Trong trường hợp này, chúng ta bảo vệ bằng cách.
Chỉ có một cách là chúng ta vẫn phải tuân thủ pháp luật.
Tuân thủ về quy định về an toàn giao thông.
Và trong trường hợp ví dụ gia đình, chúng ta phải dạy con em chúng ta về luật an toàn giao thông.
Hoặc là có điều kiện nữa thì có thể tuyên truyền cho những người khác.
Hoặc đây dưới dạng là kêu gọi những người khác cùng tham gia cái chương trình an toàn giao thông.
Đấy cũng là cách tự bảo vệ mình.
Chứ không phải chúng ta chỉ tuân thủ một mình.
Chúng ta có thể vận động mọi người.
Chia sẻ cái kinh nghiệm giao thông của chúng ta.
Cũng là một cách để chúng ta bảo vệ mình.
Vì khi tất cả mọi người cùng tuân thủ thì chúng ta cũng được an toàn.
Có nhiều ý kiến cho rằng là nếu như mà không có những chiếc xe chở hàng có giá tiền phù hợp với lại túi tiền của người dân.
Thì có lẽ là họ sẽ không sẵn sàng chi trả khi mà mọi thứ đều đang đắt lên.
Và chúng ta có chấp nhận để trả một cái phí đắt hơn hay không?
Tôi đang muốn nhấn mạnh tới câu chuyện cung cầu trong xã hội hiện nay.
Và đó cũng chính là một trong những nguyên nhân để những chiếc xe chở hàng cồng kềnh này xuất hiện trên đường.
Theo ý kiến của luật sư thì sao?
Vâng, chị nói vấn đề cung cầu.
Đây là vấn đề rất nan giải.
Vì lý do để người ta vi phạm giao thông khi chở hàng ấy.
Có rất nhiều lý do.
Lý do về điều kiện kinh tế.
Không thể chi trả nổi cho những cái dịch vụ đắt hơn.
Ví dụ những cái xe hoặc phương tiện đảm bảo hơn.
Đối với một lượng hàng nhỏ thì không thể trả qua.
Quá nhiều tiền cho một chuyến xe ô tô được.
Thứ hai, vấn đề này cũng là rất khó để xử lý.
Nếu nói về vận chuyển.
Với những ngôi nhà ở trong phố, trong ngõ.
Thì để mà vận chuyển được theo đúng quy định của luật thì rất khó khi chúng ta xây dựng.
Và liệu những người như chúng ta, những người tiêu dùng hay là những khách hàng của những chiếc xe này.
Có thể là chính chúng ta.
Có thể là.
Những người quản lý.
Có thể là cảnh sát giao thông.
Nếu họ xây nhà.
Họ cũng sẽ cần.
Nên nó tạo ra một tâm lý.
Có thể chuyện này là bình thường.
Hoặc là nhiều khi người ta phải thông cảm.
Còn tôi cũng đã nhìn thấy.
Ngay cả những cán bộ của công ty điện lực.
Khi người ta lên sửa bốt điện.
Hay là đọc đồng hồ công tơ.
Người ta cũng phải chở một cái thang rất dài.
Để người ta đi vào ngõ ngách người ta đọc.
Đấy cũng là vi phạm.
Nhưng vì là không thể làm khác được.
Chứ không phải là người ta muốn vi phạm.
Vấn đề xe ba gác.
Chở hàng quá tải.
Vượt quá giới hạn cho phép.
Vi phạm luật giao thông.
Thì đã không còn là chuyện hiếm gặp.
Và cảnh sát giao thông.
Thì cần có những cái hình thức xử phạt.
Như thế nào cho hợp lý.
Thì cũng là một câu chuyện rất là khó.
Theo luật sư.
Thì các chế tài luật của chúng ta.
Đã đủ mạnh để xử lý hay chưa?
Và cần có những hoạt động giải pháp thiết thực nào?
Cứng rắn hơn.
Để có thể xử lý được các loại xe vi phạm này?
Theo tôi thì các chế tài.
Và các quy định pháp luật của chúng ta.
Và xử lý được các vấn đề này.
Nhưng chỉ có là.
Xử lý nghiêm hay không.
Còn để giải pháp.
Cho vấn đề này.
Thì là có những giải pháp tổng thể.
Về phía chính quyền.
Thì phải có cái sự quy hoạch đồng bộ.
Về giao thông.
Để tạo điều kiện làm sao.
Cho những hoạt động giao thông.
Hoặc là những hoạt động vận chuyển.
Sinh hoạt bình thường.
Của dân chúng.
Có thể là.
Rất tiện dụng.
Vì bây giờ có thể.
Những cái xe ô tô.
Nó không thể vào được.
Những ngõ nhỏ.
Thì phải quy hoạch thế nào?
Và vận chuyển thế nào.
Là vấn đề về quy hoạch giao thông.
Ở cấp vĩ mô.
Còn những cơ quan thực thi pháp luật.
Như cảnh sát giao thông.
Trong cảnh sát rất nhiều lực lượng.
Được quyền xử phạt.
Và thanh tra giao thông.
Thậm chí xử phạt là đến.
Ủy ban các cấp.
Ở địa phương.
Thì họ phải.
Trong vấn đề.
Xử lý vi phạm.
Và hình thức.
Ngoài phạt tiền.
Thì tôi nghĩ là.
Có thể tạm giữ.
Hoặc tịch thu.
Phương tiện vi phạm.
Cũng là một hình thức.
Những người dân chúng ta.
Những người tiêu dùng.
Như chị nói.
là những người
Vi phạm đấy.
Thì chúng ta.
Có nói không.
Với cái việc.
Những phương tiện.
Không an toàn không?
Vận chuyển hàng.
Cho chúng ta không?
Chủ kinh doanh.
Những phương tiện.
Không an toàn.
Để chở hàng.
Cho chúng ta.
Đấy là những giải pháp.
Tôi nghĩ là.
Nên đưa ra.
Trong lúc này.
Xin được cảm ơn.
Những chia sẻ.
Của luật sư.
Nguyễn Tiến Thủy.
Trong cuộc trao đổi.
Và các bạn.
Không chỉ chờ đến lúc chính quyền ra quân dẹp nạn chở hàng hóa gây nguy hiểm, không chờ cho.
Cùng góp chung.
Một tiếng nói.
Giúp người chở hàng.
Thứ họ chở.
Không phải hàng hóa.
Đó là hung thần.
Là những hiểm họa di động.
Có thể cướp đi mạng sống.
Của người khác.
Bất cứ lúc nào.
Vì tính mạng.
Vì sự an toàn.
Của bản thân.
Và cả những người xung quanh.
Chúng ta phải nói không.
Với việc chở hàng hóa.
Khi tham gia giao thông.
Thì thời lượng của chương trình.
Cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin.
Và hẹn gặp lại.